Những năm gần đây, người dân tại các huyện Chư Sê, Chư Pư của tỉnh Gia Lai đã phải bỏ quê để đi làm ăn xa vì cây hồ tiêu chết hàng loạt.
Hàng loạt vườn tiêu bị bỏ hoang khiến cho vùng đất nơi đây như vùng đất chết.
Việc tìm kiếm những cây trồng phù hợp trên những diện tích trồng tiêu đang từng bước hồi sinh vùng đất này.
Từng gắn bó, sống chết với cây hồ tiêu khi giá cao ngất ngường, nhưng khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2016.
Cũng như nhiều nông dân khác trên địa bàn, ông Cẩn cũng đành bất lực khi toàn bộ diện tích hồ tiêu của gia đình chết dần vì bệnh.
Toàn bộ diện tích hồ tiêu trước đây đã được gia đình ông chuyển đổi, thay thế bằng giống chanh không hạt.
Nay như thế là mới bước vào là kinh doanh. Bữa nay bắt đầu nó cho hoa, tiếp tục đầu tư. Nếu mà tính về kinh tế thì nói chung là tôi chỉ yêu cầu chừng khoảng 10 đến 15 ngàn một ký chanh bình quân, như thế là cũng đã kinh tế nó cũng dần dần nó ổn định.
Cũng trên diện tích hồ tiêu chết, các hộ nông dân thuộc xã Ia Le, huyện Chư Pưh đã chuyển sang mô hình trồng dâu nuôi tằm.
Mô hình đã thu hút hơn 21 thành viên tham gia với diện tích sấp xỉ 10 hectare.
Việc tìm kiếm các loại cây trồng phù hợp để từng bước thay thế những diện tích trồng tiêu kém hiệu quả.
Đang là chủ trương của các địa phương vốn là thủ phủ hồ tiêu ở Tây Nguyên tích cực triển khai.
Xây dựng các mô hình cho nông dân để phát triển vực lại nền kinh tế.
Thì cái cơ bản nhất là làm sao là kêu gọi một số cái công ty đơn vị liên kết chuỗi.
Để làm sao là trồng, chăm sóc, đầu tư và thu mua nông sản thì để người nông dân họ yên tâm.
Từ việc chuyển đổi cây trồng phù hợp cũng như giải pháp canh tác bền vững đã từng bước hồi sinh lại vùng đất này.
Hàng loạt vườn tiêu.
Vốn bị bỏ hoang nhiều năm giờ đã được phủ xanh bởi các loài cây trồng kinh tế khác.
Mà hiệu quả không hề thua kém cây hồ tiêu ở thời đỉnh cao.
Quan trọng hơn, tư duy của người nông dân cũng từ đó mà thay đổi theo hướng canh tác bền vững, an toàn.